Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 4 tháng 3 miền Bắc đang trong giai đoạn chuyển mùa.
Thời tiết thay đổi liên tục, nhất là tại các tỉnh khu vực Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội.
Buổi sáng trời vẫn có mưa nhỏ, mưa phùn, âm u kèm sương mù do tác động gió đông nam ẩm thổi vào.
Nhưng đến trưa chiều, nắng lại bừng lên khi vùng thấp nóng phía tây tỏa nhiệt sang.
Nhiệt độ cao nhất tại Hà Nội ngày 4 tháng 3 lên mức 31 độ C, trời oi nóng, đêm hơi se lạnh vào khoảng 22 hai 23 độ C.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ít mây, nắng chói chang từ sớm.
Ngày mùng 3 tháng 3 nhiều điểm đã vượt 34 độ C, sang ngày mùng 4 tháng 3 sẽ tiếp tục tăng.
Nhiệt độ toàn vùng phổ biến từ 30 đến 33 độ C, riêng khu Tây Bắc nóng 32 đến 35 độ C.
Thậm chí ở các huyện Mường La, Sông Mã, Yên Châu, Sơn La, Mai Châu, Hòa Bình có thể có nắng nóng tới 36 độ C.
Như vậy, toàn miền Bắc đang trải qua những ngày có nhiệt độ cao nhất từ đầu năm.
Mức nhiệt này sẽ còn duy trì trong 2 ba ngày tới tại Tây Bắc Bộ.
Các chuyên gia y tế cảnh báo thời tiết thay đổi thất thường có sự chênh lệch lớn nền nhiệt độ giữa đêm và ngày.
Nên các bậc phụ huynh cần chú ý chăm sóc cho trẻ để tránh mắc các bệnh lý về đường hô hấp và các dịch bệnh theo mùa như sởi, thủy đậu.